Dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ điều hành phiên họp.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Dự thảo luật có 40 điều với 16 điểm mới, trên cơ sở nâng cấp các quy định hiện hành đã được thực hiện từ các nghị định của chính phủ trong nhiều năm.
Cũng như các quy định của Bộ Công an, Bộ Ngoại giao đưa vào nội dung dự án luật.
Thể hiện tinh thần cải cách hành chính, tạo thuận lợi cho công dân, hiện đại hóa công tác quản lý.
Liên quan đến trình tự thủ tục cấp giấy thông hành giao cho Bộ trưởng Bộ Công an hay Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, ông Nguyễn Khắc Định đề nghị. Chúng tôi thấy rằng là cái chuyện mà cái quy định mà giao cho Bộ trưởng quy định thì có thể là chưa phù hợp. Bởi vì rằng là theo luật ban hành văn bản quy phạm.
Pháp luật ý, thì vấn đề thủ tục hành chính là phải do chính phủ quy định hoặc là do luật quy định, không do bộ quy định. Cho nên việc này chúng tôi thì đề nghị là chính phủ quy định cả trình tự thủ tục cấp hộ chiếu ngoại giao, hộ chiếu phổ thông và giấy thông hành là liên quan đến trình tự thủ tục về cải cách về hành chính, là luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật là phải do chính phủ quy định hoặc phải quy định trong luật, chứ không quy định trong thông tư.
Đây là dự án luật liên quan đến quyền công dân, quyền con người.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp Lê Thị Nga cho rằng, dự án luật cần hết sức chú ý đến việc một số đối tượng lợi dụng luật để hoạt động tội phạm.
Cái luật này phải đáp ứng cái việc là thứ nhất là ngăn chặn cái tội phạm ở nước ngoài.
Vào trong nước thông qua con đường nhập cảnh.
Thứ hai là ngăn chặn tội phạm trong nước trốn ra nước ngoài thông qua con đường xuất cảnh.
Thì chúng tôi đề nghị Bộ Công an cũng hết sức chú ý đến vấn đề này.
Và để đáp ứng cái yêu cầu đó thì luật này sẽ quy định vấn đề gì để chặn cái việc là tội phạm ngoài vào và tội phạm trong trốn ra theo cái con đường xuất nhập cảnh này?
Các đại biểu cũng đề nghị dự án luật chú ý quy định công khai minh bạch và chống tiêu cực trong công tác làm thủ tục xuất nhập cảnh, nhất là thủ tục về hộ chiếu.
Bên cạnh đó cần nâng cao ý thức của cán bộ làm công tác này để bảo đảm đúng tinh thần cải cách thủ tục hành chính.